Dự án thành phố thông minh đầu tiên của Hà Nội, lớn nhất cả nước và có tầm cỡ Đông Nam Á, do liên doanh giữa tập đoàn BRG và tập đoàn Sumitomo của Nhật Bản đầu tư đã được khởi công vào sáng ngày 6 tháng 10 tại huyện Đông Anh, Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, lãnh đạo các bộ ngành và các quan chức của phía Nhật Bản đã tới dự.
Dự án thành phố thông minh phía Bắc Hà Nội có vốn đầu tư gần 4,2 tỷ đô la Mỹ trên diện tích 272 ha tại các xã Hải Bối, Vĩnh Ngọc và Kim Nỗ, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Dự án được lập dựa trên quy hoạch đô thị thông minh dọc trục Nhật Tân Nội Bài, chiều dài khoảng hơn 11 km từ cầu Nhật Tân đến sân bay Nội Bài.
Điểm nhấn của thành phố thông minh này sẽ là tòa tháp tài chính 108 tầng với tham vọng của nhà đầu tư.
Biến nơi này thành trung tâm tài chính của Việt Nam và có tầm cỡ Đông Nam Á. Nằm gần như chính giữa trung tâm Hà Nội và sân bay Nội Bài.
Trong tương lai, tuyến đường sắt đô thị số 2 từ Nam Thăng Long tới Trần Hưng Đạo được hoàn thành sẽ đưa khu đô thị này thành một trung tâm mới của Hà Nội.
Dự án này được xây dựng trong 5 giai đoạn, trong đó giai đoạn 1 sẽ hoàn thành sau 2 năm kể từ khi được bàn giao đất và hoàn thành toàn bộ sau 8 năm nữa.
Dự án có sự phối hợp chặt chẽ của phía đối tác và chính phủ Nhật Bản, đồng thời khẳng định.
Cam kết của Việt Nam trong thực hiện đề án phát triển đô thị thông minh bền vững Việt Nam giai đoạn từ năm 2018 đến năm 2025 và tầm nhìn đến năm 2030.
Trong đó có mục tiêu hình thành các chuỗi đô thị thông minh ở khu vực phía Bắc, miền Trung, phía Nam và vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nhằm đưa đô thị trở thành một trong những động lực phát triển quan trọng nhất của Việt Nam trong những năm tới đây.
Theo Bộ Xây dựng, thông qua dự án đô thị thông minh có quy mô nhất và đồng bộ nhất ở Việt Nam đến thời điểm này.
Sẽ là kinh nghiệm quý báu cho.
Hà Nội cũng như các tỉnh thành khác trong xây dựng và phát triển thành phố thông minh theo đề án được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.